Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Sugano Yuichi.
Tân trưởng đại diện JICA tại Việt Nam và ngài Akira Shimizu, nguyên trưởng đại diện JICA tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài Akira Shimizu đã kết thúc thành công nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam và chào mừng ngài Sugano Yuichi.
Được bổ nhiệm giữ chức vụ trưởng đại diện JICA tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng, dù ở bất cứ cương vị nào, với năng lực, trách nhiệm và uy tín của mình.
Hai ngài đã, đang và sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp quan trọng, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản nói chung.
Giữa JICA và Bộ Công an nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng trên cơ sở quan hệ, đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa hai nước.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản, đặc biệt là JICA, sẽ ngày càng phát triển và thành công hơn nữa.
Đồng thời đề nghị JICA tiếp tục quan tâm trong việc thúc đẩy tài trợ, viện trợ, góp phần xây dựng lực lượng công an.
Phát triển trong các lĩnh vực yêu cầu cao trong kỹ thuật hiện đại mà Nhật Bản có thế mạnh như công nghệ cao.
Chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị phương tiện phòng chống khủng bố, chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đào tạo cán bộ.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, đại diện JICA nhấn mạnh.
Thời gian qua, mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển tốt đẹp, thực chất, toàn diện trên nhiều phương diện.
Như tăng cường kết nối kinh tế, phát triển nguồn nhân lực, khoa học công nghệ, chuỗi cung ứng.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình, đóng góp tích cực, hiệu quả.
Thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với JICA, góp phần phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc gia.